Trong sự hân hoan của đội ngũ cán bộ, đảng viên và người dân. Bởi lẽ Trung Châu từ một xã nghèo khó khăn nhất đã vươn lên giành thắng lợi ở hai khâu đột phá về phát triển kinh tế xã hội và xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý.
Ở nhiệm kỳ mới này, những cán bộ giỏi có uy tín cao tiếp tục được giao nắm giữ các trọng trách đúng với kỳ vọng của mọi người.

thành quả cho những chuỗi ngày đau đáu tận tâm tận lực cũng đến
Động và các đồng chí đã làm được những cái việc đó. Thì từ đó đến bây giờ thì tóm lại là giữa người dân của hai thôn là không còn những cái dị nghị lẫn nhau nữa. Dần dần.

Đó còn là sự nêu gương của người đứng đầu, lan tỏa, tạo nên một tập thể đảng bộ đoàn kết, một chính quyền chủ động vì dân.
Và điều đó cũng trở thành động lực phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Chỉ có những người sống thực tế thì người ta mới hiểu được cái cuộc sống.
Nó không khác gì như một người cán bộ khi đi giải quyết công việc cho dân thì phải đặt cương vị mình vào cương vị của người dân.
Thì giải quyết công việc nó mới thấu tình đạt lý.
Đặt mình vào dân, vì dân mà hành động.
Không có gì ngoài cái tâm, động cơ làm việc trong sáng, trách nhiệm đã tạo nên uy tín của người cán bộ cơ sở Nguyễn Văn Đang.
Yêu mến, kính trọng và nể phục, cán bộ, đảng viên và nhân dân Trung Châu đã lựa chọn đồng chí Nguyễn Văn Đang đi tiếp trong sự nghiệp vì nước, vì dân.
Cái hành động thiết thực của người cán bộ với người dân, ứng xử với người dân thế nào, quan tâm đến người dân ra sao, chăm lo người dân nào, nó thể bằng cái việc làm hành động cụ thể.
Và chính thông qua cái việc làm hành động cụ thể ấy, người dân người ta sẽ lựa chọn, người ta sẽ phát hiện chính xác những cán bộ nào thật sự có tâm có tầm.
Những cán bộ nào thật sự có đức có tài.
Được lòng dân, dân họ hài lòng về cái thái độ phản ứng đó của cán bộ, tức là lắng nghe dân, tôn trọng dân và mọi việc làm lớn nhỏ cũng đều vì dân.
Đức và tài của người cán bộ phải được biểu hiện bằng kết quả công tác, phải luôn thống nhất, gắn bó chặt chẽ với nhau.
Với những kinh nghiệm trong công tác nhân sự đại hội, Đảng ta mới nhấn mạnh đến chữ đức của người cán bộ. Mà trong truyền thống của dân tộc ta, chữ đức đã được lên trên, đó là gốc.
Đáng buồn là trong những nhiệm kỳ vừa qua, không ít cán bộ được quy hoạch bổ nhiệm với vỏ bọc đúng quy trình, song thực chất chưa phản ánh khách quan chính xác phẩm chất năng lực thực sự của cán bộ.

Những nhiệm kỳ vừa qua thì ở một số cán bộ nhiều lúc nhiều nơi cái đức ấy chưa đảm bảo. Do cái đức ấy mà sa ngã, mà tham nhũng, mà thoái hóa, mà biến chất.
Không phải là vì anh là lãnh đạo, anh là cán bộ thì anh hơn người khác, là anh có quyền gọi là ứng xử hay là có những cái thu hút hơn người khác không.
Nếu anh không rèn luyện, nếu anh không coi đạo đức là cái gốc hàng ngày phải sửa chữa, phải nhìn nhận lại mình, phải tự phê bình mình hàng ngày ấy.
Thì anh cũng sẽ thoái hóa và anh cũng sẽ đến một ngày nào đó nhân dân sẽ không tin và anh sẽ là một cái phần tử không tốt trong Đảng.
Quá trình chuẩn bị nhân sự đại hội hiện nay, Đảng yêu cầu cán bộ được lựa chọn phải là người có đức, có tài, trong đó đức là gốc.
Đây là vấn đề có tính quyết định vì cán bộ là cái gốc của mọi công việc. Cán bộ có tốt.